Dự kiến từ chiều và đêm nay trên vùng biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình sẽ chịu ảnh hưởng lớn.
Ngay trong sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp triển khai công tác ứng phó với bão số 2.
Dự báo trong sáng ngày 4 tháng 7, bão số 2 sẽ đổ bộ lên đất liền, trọng tâm vào các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình.
Hiện có 12 tàu của tỉnh Quảng Ngãi vẫn đang hoạt động ở khu vực ảnh hưởng của bão.
Các tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng đã gieo cấy 260.000 ha, trong đó 70.000 ha lúa mới gieo xạ có nguy cơ bị ngập úng cao khi có mưa lớn.
Do đó, Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương kiểm tra sẵn sàng phương án điều tiết nước, chống úng ngập và bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa, chủ động các phương án phòng chống bão theo phương châm 4 tại chỗ. Cái việc thứ nhất là quán triệt không chủ quan cho rằng là gió nhẹ, bão nhẹ. Và một cái điểm nữa là đề nghị các thành viên là sẵn sàng khi mà trực ban trung tâm ở đây có những điểm nào mà cần huy động là phải túc trực, phải đủ lực lượng này. Riêng về phía Bộ Nông nghiệp thì chuẩn bị sẵn các cái công tác chuẩn bị để khi xảy ra thiệt hại về sản xuất nông nghiệp thì có thể ứng cứu ngay được.
Hiện đang là mùa du lịch, do đó ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương phải bảo đảm an toàn cho tàu thuyền trên bờ và khách du lịch.
Luôn bám sát thông tin của bão, sẵn sàng túc trực 24 trên 24 giờ ứng phó với cơn bão theo phương châm.